Thưa quý vị, vào tối qua tại tuyến đường thành phố Lai Châu đi xã Nậm Tăm thuộc địa phận xã Nậm Tăm, huyện Sìn Hồ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu đã bắt quả tang Cứ A Hàng đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 12 bánh heroin, một điện thoại di động, một xe máy và một số giấy tờ tùy thân có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Hàng khai nhận đã móc nối với các đối tượng ở huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Để hoạt động mua bán ma túy từ huyện Mường Nhé, Điện Biên mang đi các tỉnh dưới xuôi để tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị bắt giữ.